Chiều tối qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt 5 bị cáo trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần thương mại dịch vụ xây dựng đầu tư và phát triển địa ốc Bình Dương.
Cityland, gọi tắt là công ty Bình Dương Cityland.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng, Tổng giám đốc công ty Bình Dương Cityland với vai trò chủ mưu cầm đầu.
Bị tuyên phạt mức án tù trung thân, bị cáo Hoàng Anh Vui bị tuyên phạt mức án 20 năm tù.
Bị cáo Lê Văn Công mười 8 năm tù, bị cáo Nguyễn Anh Khoa mười hai năm 6 tháng tù và bị cáo Châu Lê Minh Vẹn mười hai năm tù.
Các bị cáo đã chiếm đoạt số tiền của các bị hại hơn 163 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên buộc các bị cáo hoàn trả cho các bị hại.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019, năm bị cáo đã thành lập công ty Bình Dương Cityland.
Mua thửa đất có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp, tự làm dự án rồi tổ chức giao bán.
Ký 459 hợp đồng chuyển nhượng. 459.
Lô đất ở 7 dự án khác nhau. Tổng tài sản các bị cáo chiếm đoạt là hơn 163 tỷ đồng của 388 bị hại.
Hai cán bộ chuyên làm thủ tục kiểm đếm xác nhận bồi thường tái định cư sân bay Long Thành.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai bắt tạm giam.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giam ông Nguyễn Viết Mạnh, cán bộ đo đạc.
Thuộc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Long Thành và ông Nguyễn Tấn Biên, cán bộ địa chính xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Đây là hai cán bộ được huyện Long Thành phân công cùng với nhiều người khác làm công tác kiểm đếm, đo đạc, bồi thường tái định cư.
Cho dự án sân bay Long Thành thời gian qua.
Cơ quan điều tra cũng đã bắt tạm ra một đối tượng nữ để điều tra xác minh liên quan đến việc môi rời hối lộ.
Bằng cách nhận tiền từ người dân rồi móc nối với hai cán bộ đo đạc địa chính trên.
Để được ưu ái trong công tác kiểm đếm đo đạc bồi thường và tái định cư tại dự án sân bay Long Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Trương Thị Ngọc Duyên, trú tại thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2020, Trương Thị Ngọc Duyên mở 3 dây hụi cho những người quen biết tham gia để hưởng hoa hồng.
Quá trình làm chủ hụi, lợi dụng sự tin tưởng của các hụi viên, Trương Thị Ngọc Duyên đã nói dối là có người hốt hụi.
Và tự ý lấy tên của hụi viên hốt 3 dây 22 chân hụi, chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét nơi ở của Trương Thị Ngọc Duyên để thu giữ các tài liệu chứng cứ có liên quan.
Lợi dụng chức năng, nhiệm vụ được giao, Lê Ngọc Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài để bán cho các đại lý.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Lê Ngọc Phúc.
Sinh năm 1982, trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị về hành vi tham mô tài sản.
Trước đó, Lê Ngọc Phúc được công ty Vinaco giao nhiệm vụ thủ kho, trực tiếp quản lý hàng hóa trong kho.
Xuất nhập hàng theo yêu cầu của công ty URC Việt Nam thuộc khu công nghiệp V ship, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao, Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài bán cho các đại lý.
Từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm 2023, Phúc đã chiếm đoạt hơn 4.200 thùng nước uống hiệu Rồng Đỏ, gần 1.200 thùng nước C2.
Theo công ty Vinaco, thì hành vi tham mô của Phúc đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan tới việc xây dựng bến cảng tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, nhiều ngày qua.
Một số tài khoản mạng xã hội tổ chức phản động đã đăng tải nhiều thông tin cho rằng chính quyền địa phương cưỡng chế và đàn áp người dân phản đối xây dựng dự án này.
Lãnh đạo thị xã Nghi Sơn khẳng định là việc xây dựng bến số 3 hoàn toàn trên diện tích mặt nước.
Không ảnh hưởng đến đất đai, nhà cửa của người dân nên không thể có việc cưỡng chế xảy ra.
Ngoài ra thì phạm vi xây dựng hạng mục bến cảng là 1 km tính từ bờ biển trở ra, do đó không ảnh hưởng lớn đến ngư trường khai thác của người dân.
Mặt khác, khi hình thành bến số 3 sẽ tạo thành đê chắn sóng chắn gió cho xã Hải Hà.
Đồng thời tạo thành vùng nước với diện tích là khoảng 10 hectare, phục vụ cho ngư dân neo đậu tàu thuyền an toàn.
Với những thông tin sai sự thật, Ủy ban nhân dân thị xã Nghi Sơn đã có báo cáo cụ thể và đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thanh Hóa.
Giả soát và có hướng xử lý các trường hợp đăng tải thông tin trên mạng xã hội sai lệch về chủ trương thực hiện dự án.
Chính quyền thị xã Nghi Sơn khẳng định là không có chuyện chính quyền địa phương cưỡng chế và đàn áp người dân phản đối xây dựng cảng container Long Sơn.
Như là một số tài khoản mạng xã hội và tổ chức phản động đã đăng tải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can đối với Mai Thị Nhớ.
Trú tại thị xã Trảng Bàng và em gái ruột là Mai Thị Tuyền, trú tại huyện Gò Dầu về hành vi giết người.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nhớ là con.
Của bà Trần Thị Bé vào ngày 23 tháng 10 tại nhà bà Bé ở ấp Thuận Lợi, xã Đôn Thuận, thị xã Trảng Bàng.
Nhớ bảo rằng người bố đã chết nhập hồn vào và cho đối tượng biết là người con trai thứ 11 cũng là em trai của Nhớ.
Cùng với cháu trai 2 tuổi bị người khác bỏ bùa nên kêu gọi mọi người trong gia đình về làm lễ.
Tại đây, Nhớ và Tuyền bảo tất cả mọi người trùm chăn nằm dưới nền nhà để hai đối tượng cúng.
Trong lúc làm phép, Nhớ cho rằng em trai và cháu trai của mình đã bị quỷ nhập nên gọi Tuyền tiếp tục đè hai cha con để đổ rượu, nước trà rồi nhét đầu lọc thuốc lá vào miệng.
Mặc cho hai cha con dãy giụa, hai đối tượng vẫn tiếp tục thực hiện hành vi trên nhiều lần cho đến khi cả hai nạn nhân tử vong.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Thắng trú tại tỉnh Kiên Giang 8 năm tù về tội giết người trong phiên xét xử sơ thẩm vào ngày hôm qua.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Văn Vẹn, là ngư phủ đi cùng tàu với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thắng và ông Vẹn được thuê làm việc trên một tàu đánh bắt thủy hải sản vào sáng ngày 5 tháng 1 năm 2023.
Khi tàu đang neo đậu tại cảng Đá Trồng, xã Bải Thơm, thành phố Phú Quốc, thì Thắng và ông Vẹn cùng một số ngư phủ của tàu cá khác tổ chức nhậu.
Sau đó Thắng trở về tàu cá nghỉ ngơi. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, ông Vẹn qua gọi Thắng dậy để nhậu tiếp.
Thắng không đồng ý, sau đó giữa hai người xảy ra cãi vã.
Trong lúc tức giận, Thắng đạp vào bụng ông Vẹn khiến nạn nhân đập đầu vào thành tàu rồi rơi xuống biển.
Ông Vẹn được các ngư phủ khác vớt lên nhưng đã tử vong.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện và thu giữ gần 5.000 gói thuốc lá các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành kiểm tra hành chính kho hàng tại địa chỉ tổ 10 Hòa Bắc, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện hơn 4.800 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc xuất xứ, trong đó có hơn 3.600 bao thuốc lá mang nhãn hiệu nước ngoài không dán tem và 1.200 bao thuốc lá có nhãn hiệu nước ngoài trên bao bì có dòng chữ Made in Việt Nam không dán tem.
Cả hai loại thuốc này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Toàn bộ số hàng này là của Hoàng Đình An, 39 tuổi, trú tại phường Vĩnh Hòa.
Lực lượng công an đã tạm giữ số hàng trên để tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh vào ngày hôm nay đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong vào rạng sáng cùng ngày.
Nạn nhân là chị Thị Trăn Tha, 43 tuổi, chú ấp Liêu, xã Lộc Thành, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 2 tháng 11, chồng chị Tha là Lâm Hung, 34 tuổi đi nhậu về và giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Lâm Hung đã đánh chị Tha khiến nạn nhân.
Ngã đập đầu vào cột nhà bất tỉnh. Nghe tiếng la hét, người nhà chị Tha gần đó chạy sang đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong sau đó. Vụ án đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị can Cao Huy Huệ, trú phường tổ dân phố Chi Lăng, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Cao Huy Huệ là người lái máy xúc thuê cho gia đình anh Nguyễn Minh Đức, trú xã Mê Linh, huyện Lâm Hà. Do có thời gian sử dụng ma túy dẫn đến bị ảo giác nên Huệ cho rằng mình đã bị gia đình anh Đức bỏ bùa. Vào tối ngày 25 tháng 2 năm 2020, Huệ cầm dao đến nhà tìm anh Đức để trả thù. Thấy chị Trịnh Thị Hồng,
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thị xã Thuận Thành đã bắt giữ nhóm đối tượng gây án gồm Trần Đức Quang, Nguyễn Hữu Nghĩa, hai anh em ruột Phùng Bá Nghĩa, Phùng Bá Hiệp, Đinh Văn Tân, Nguyễn Mạnh Tiến.
Trong đó, Quang là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Mỗi lần cháu đi cướp để lấy tiền tiêu riêng, lấy tiền tiêu vặt. Mấy cả mỗi lần đi bọn cháu đi bằng xe máy Honda và bọn cháu chuẩn bị một con kiếm dài 60 cm.
Bản rộng 5 phân. Mục đích của bọn cháu đi cướp lại vì bọn cháu không có tiền tiêu xài, không có tiền chơi game ạ. Nên mỗi lần bọn cháu đi cướp xong là sẽ cầm, bọn cháu sẽ đi cướp chủ yếu là điện thoại với cả tiền mặt ạ. Trên số bọn cháu cướp được bao nhiêu là sẽ chia cho nhau và để số tiền này là.
Cả 6 đối tượng trên đều đã bỏ học, chơi bời lêu lỏng, thường xuyên tụ tập tại các quán game.
Để có tiền chơi game, các đối tượng bàn bạc thống nhất đi cướp điện thoại bán lấy tiền chia nhau.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thuận Thành làm rõ với thủ đoạn manh động liều lĩnh trên.
Từ giữa tháng 10 đến nay, nhóm đối tượng đã gây ra 5 vụ cướp tài sản của học sinh và phụ nữ trên địa bàn thị xã Thuận Thành.
Nhóm đối tượng này mặc dù có trẻ tuổi nhưng có sự câu kết chặt chẽ với nhau, thủ đoạn hoạt động liều lĩnh manh động và khi sẵn sàng sử dụng hung khí.
Thời gian thực hiện.
Của nhóm đối tượng này thay đổi thường xuyên là vì do vậy là gây khó khăn trong công tác điều tra xác minh.
Ngoài ra, do cái nhóm đối tượng này là do trẻ tuổi, chưa qua tiền án tiền sự, nên do vậy là rất khó khăn trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết đấu tranh với nhóm tội phạm thì trong đội cảnh sát hình sự đã nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng này.
Và xử lý nghiêm trước quy định pháp luật, trả lại bình yên cho nhân dân.
Hiện công an thị xã Thuận Thành đã thu giữ 3 xe mô tô, 2 thanh kiếm tự chế.
Ba điện thoại di động và các vật chứng có liên quan, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự 6 đối tượng về tội cướp tài sản.
Việc nhanh chóng điều tra bắt giữ các đối tượng đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Cần có sự chung tay từ gia đình, nhà trường và xã hội trong quản lý giáo dục con em mình.
Nhất là những em trong độ tuổi vị thành niên, tránh để các em tụ tập chơi bời, nghiện game dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật.
Chuyển sang những thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Vũ Tuấn Khang.
tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang Khang đang tàng trữ hai gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy có tổng trọng lượng khoảng 60 gram tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Qua đấu tranh, Khang khai nhận hai gói trên là ma túy được đối tượng mua từ thành phố Hồ Chí Minh mang về để sử dụng cho bản thân.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa phối hợp.
Với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an thành phố và công an quận Hải Châu, công an quận Sơn Trà.
Tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh có chuỗi cửa hàng chuyên mua bán thuốc lá điện tử nhập lậu với số lượng lớn trên địa bàn, giá trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Cụ thể, trưa ngày 1 tháng 11, các tổ trinh sát đã đồng loạt ập vào kiểm tra hệ thống 5 cửa hàng có tên bảng hiệu D-Link Vapor trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đều do Phùng Xuân Anh, chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu, Đà Nẵng làm chủ, chuyên kinh doanh các sản phẩm thuốc lá điện tử thế hệ mới, số lượng lớn và lâu đời nhất ở thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện tổng cộng hơn 7.800 sản phẩm vape, pod một lần, pod system, tinh dầu và phụ kiện các loại là hàng ngoại nhập lậu.
Qua làm việc, chủ cơ sở đã không có bất cứ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Ước tính trị giá lô hàng thuốc lá điện tử nhập lậu phát hiện được khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ hơn 7.000 sản phẩm nêu trên để xác minh làm rõ.